Sinh có thành tích tốt, mà thành tích tốt ấy lại.
xin chào và hẹn gặp lại
Cho các cháu đi lại nó dễ hơn, bởi vì là các cháu còn nhỏ mà, tránh cái va chạm kiểu như là không đáng tiếc nó xảy ra.
Giảm được rất là nhiều đấy, em nhìn thấy là cũng đâu vào đấy, tí nữa các cháu ra thì nó không bị ùn tắc như những lần trước.
Tôi đã được họp và đã được thống nhất rồi, thì bọn tôi cũng rất chấp hành thôi, giảm rất nhiều luôn so với cả những năm trước.
Tại vì nó không tràn lan ra ngoài đường để cho nó ùn tắc giao thông nữa.
Không chỉ tại Hà Nội, các trường học ở nhiều thành phố trong cả nước cũng đang hưởng ứng phong trào xếp xe đón con.
Việc xếp xe ngay ngắn chở con tan học tại cổng trường tiểu học Thanh Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã được đông đảo phụ huynh ủng hộ.
Có cái ý thức tự giác, tức là sắp xếp xe một cách gọn gàng, ngăn nắp hai bên lề đường, không gây cản trở ách tắc giao thông.
Vào cái thời gian chuẩn bị ra về là cô tổng phụ trách và các bạn trong đội chim xanh.
Đội an toàn giao thông là phải ra ở trước cổng trường.
Ngoài cái việc mà đã tuyên truyền ở lớp, ở cuộc họp phụ huynh rồi thì đều ra đó để bắt tay và hướng dẫn phụ huynh.
Sắp xếp trật tự và có một cái là bố trí hợp lý người đưa đến và người đón đi phù hợp.
Không quá là tập trung quá đông người cùng một lúc chờ đợi và gây ách tắc như vậy.
Thì nó vừa thể hiện cái khoa học trong tổ chức, nó vừa thể hiện cái văn minh trong cái việc mà quan hệ giữa các cái đối tác khác nhau.
Hình ảnh các phụ huynh khi đưa đón con đều đỗ ngay ngắn trong vạch vôi, xếp thành hàng đã được lan tỏa.
Rất nhiều người tỏ ra thích thú và kêu gọi nên nhân rộng ra cả nước, đặc biệt tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và các thành phố lớn.
Qua đó góp phần xây dựng văn hóa giao thông, văn hóa ứng xử trước cổng trường học, để mỗi ngày đến trường của các em thực sự là một ngày vui.